Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Tháp nhận đối tượng truy nã Nguyễn Xuân Ý.
Sinh năm 1987, ngụ tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh ra đầu thú về tội tổ chức.
Môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài và ở lại nước ngoài trái phép.
Vào khoảng tháng 9 năm 2020, Ý sử dụng mạng xã hội Facebook đăng tải thông tin tuyển người đi Thái Lan.
Sau khi có người đăng ký, Ý đưa họ từ tp hcm đến huyện Tân Hồng.
Rồi giao họ cho Lê Văn Trọng sinh năm 1970, ngụ ở địa phương.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Tân Hồng kết án 6 năm tù giam về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài vào tháng 3 năm 2000.
Để tổ chức đưa họ xuất cảnh trái phép qua biên giới. Tổng cộng Ý đã tổ chức đưa hai lần 8 người có ý định qua Thái Lan tìm việc làm.
Sau khi vụ việc bị phát hiện, Ý đã xuất cảnh trái phép sang Campuchia và Thái Lan.
Đến ngày 2 tháng 12 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối tượng Nguyễn Xuân Ý.
Sau khi được gia đình vận động, Ý đã về nước để đầu thú.